Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã thi hành lệnh khám xét nơi ở và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với các ông Nguyễn Chiến Thắng, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, nhiệm kỳ 2011-2016, ông Lê Đức Vinh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Lê Mộng Điệp, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Khánh Hòa, nghỉ hưu từ năm.
Vào ngày 8 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại khoản 3 điều 229 Bộ luật hình sự, xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung thuộc khu vực núi Chín Khúc, tỉnh Khánh Hòa.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với các ông Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh và Lê Mộng Điệp để điều tra các sai phạm liên quan đến các dự án trên. Ngay trong tối.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã tiến hành tống đạt các quyết định tố tụng trên, đồng thời thi hành lệnh khám xét nơi ở đối với các bị can Nguyễn.